Tổng cục Quản lý Thị trường vừa ban hành kế hoạch cao điểm kiểm tra, kiểm soát thị trường cuối năm nay.
Và trước, trong, sau Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Mục tiêu chính của kế hoạch nhằm tăng cường kiểm tra, kiểm soát thị trường, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật.
Chú trọng các mặt hàng thiết yếu được tiêu dùng nhiều trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Các mặt hàng có nhu cầu cao trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kế hoạch sẽ tập trung vào ba nhóm nhiệm vụ chính: kiểm tra các mặt hàng trọng điểm như thực phẩm, quần áo, hàng điện tử.
Kiểm tra địa bàn trọng điểm như biên giới, chợ đầu mối.
Tăng cường giám sát, giữ nghiêm kỷ luật trong thực thi công vụ thời gian triển khai kế hoạch.
Sẽ là từ ngày 25 tháng 11 năm 2020 đến hết ngày 25 tháng 2 năm 2021.